Thưa quý vị, vụ rò rỉ dữ liệu của công ty luật Mossack Fonseca ở Panama mới đây hay còn được biết đến với tên gọi Hồ sơ Panama đang làm rung động thế giới không chỉ vì mức độ quy mô và chuyên nghiệp của các hoạt động trốn thuế mà còn bởi nó có liên quan tới nhiều nhân vật quyền lực, các chính trị gia, các trùm doanh nghiệp, những ngôi sao thể thao và giải trí trong 4 thập kỷ qua.
Thế nhưng những gì trong hồ sơ Panama được đánh giá mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm và một khi tiến trình điều tra được triển khai thì còn nhiều bí mật động trời nữa sẽ được phanh phui.
Thủ tướng Iceland Sigmundur David Gunnlaugsson.
Tổng thống Argentina Mauricio Macri.
Tổng thống Ukraine Pyotr Poroshenko.
Thủ tướng Pakistan Nawaz Sharif.
Ngôi sao bóng đá Argentina Lionel Messi. Đây chỉ là.
Một vài cái tên trong số hàng ngàn cái tên khác được cho là.
tổng thống argentina mauricio messi
Hồ sơ Panama.
Tài liệu này được một nhóm khoảng 400 nhà báo khảo sát và chia sẻ dữ liệu với toàn thế giới.
Đây được xem là sự rò rỉ thông tin mật lớn nhất mà truyền thông quốc tế tiếp cận và công bố, với mức độ nghiêm trọng được đánh giá là gấp cả trăm lần vụ WikiLeaks.
Mossack Fonseca đã hoạt động trong suốt 4 thập kỷ qua và thành lập 240.000 chi nhánh trên toàn thế giới.
Chưa khi nào bị kết án hay bị cáo buộc về bất kỳ sai phạm nào.
Vụ việc này có sự nhúng tay của các thế lực bên ngoài nhằm làm xấu hình ảnh của đất nước Panama, vốn dựa vào nguồn thu từ các dịch vụ tài chính.
Trong khi người lãnh đạo của công ty luật Mossack Fonseca một mực phủ nhận những cáo buộc liên quan tới việc tiếp tay cho các hoạt động trốn thuế.
Thì hiện nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới đang phải đối mặt với những áp lực cũng như sức ép từ dư luận khi có tên trong tập hồ sơ khổng lồ này.
Trong số các nước châu Âu.
Thì Iceland được xem là bị chấn động nhất trong vụ rò rỉ này bởi danh sách hồ sơ Panama có sự xuất hiện tên của đương kim thủ tướng Sigmundur Gunnlaugsson.
Và hai bộ trưởng quan trọng trong chính quyền là Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính và Bộ trưởng Nội vụ.
Các đảng phái đối lập tại nước này đã kêu gọi tiến hành một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm thủ tướng ngay trong tuần này.
Cùng một kiến nghị trực tuyến thu thập được 23.000 chữ ký đòi ông Gunnlaugsson từ chức.
trong ngày bốn tháng bốn hàng ngàn người biểu tình
Hàng ngàn người biểu tình cũng đã tập trung bên ngoài tòa nhà quốc hội ở trung tâm thủ đô Reykjavik để phản đối thủ tướng.
Các đảng phái đối lập tại Argentina cũng đã yêu cầu Tổng thống Mauricio Macri đưa giải trình về việc có tên trong hồ sơ Panama.
Khi ông này giữ chức giám đốc một công ty của bố mình có trụ sở tại Bahamas.
Còn tại Ukraine, các nghị sĩ nước này yêu cầu mở một cuộc điều tra nhằm vào việc Tổng thống Petro Poroshenko.
Có tên trong danh sách các khách hàng của Mossack Fonseca.
Tổng thống Panama Juan Carlos Varela cũng tuyên bố nước này sẵn sàng phối hợp với chính phủ các nước có liên quan.
Để đóng góp tích cực trong các cuộc điều tra. Un aliado de todos los países en la lucha por la transparencia del sistema financiero del país. Chúng tôi cùng với các nước luôn sẵn sàng đấu tranh vì sự minh bạch của hệ thống tài chính. Chúng tôi hoan nghênh mọi việc công bố hoặc điều tra. Y damos no solo
Nhằm bảo vệ hệ thống tài chính của Panama cũng như toàn cầu. Nhiều nước khác như Tây Ban Nha, Thụy Sĩ, Áo, Na Uy, Thụy Điển, Ukraine, Australia, Israel.
Cũng cho biết sẽ tiến hành điều tra về vụ việc.
Thậm chí có những nước còn coi đây là cơ hội để giáng một đòn mạnh vào các hoạt động trốn thuế, rửa tiền trên toàn thế giới.
Đồng thời cũng là tin tốt để thúc đẩy doanh thu thuế.
Những báo cáo này không chỉ ảnh hưởng đến Ấn Độ mà còn ảnh hưởng đến phần còn lại của thế giới.
Tôi nghĩ đây là một lời nhắc nhở nghiêm khắc đối với tất cả chúng ta.
Với sáng kiến G20 với những giao dịch song phương có hiệu lực từ năm 2000.
Rằng thế giới sẽ là một tổ chức minh bạch hơn.
Vì thế, những người thực hiện và tiếp tay cho.
Các hoạt động trốn thuế, rửa tiền sẽ phải trả giá đắt.
Có một ranh giới rất nhỏ giữa việc tránh thuế có thể hợp pháp và việc trốn thuế bất hợp pháp.
Nhưng vấn đề ở đây là có bí mật chuyển tiền ra nước ngoài.
Với việc che giấu danh tính thực sự đằng sau mạng lưới phức tạp của các công ty này.
Vấn đề đặt ra là nếu hồ sơ Panama là câu chuyện có thật đi chăng nữa.
Thì tổ chức nào đứng sau vụ việc và mục đích thực sự của việc phanh phui tài liệu mật này?
Vẫn còn là câu hỏi chưa có lời giải đáp.
Solche Länder wie möglicherweise Panama unverändert hoch bleiben, damit